các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bệnh dịch, được sự tận tâm chữa trị của đội ngũ y bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy và sự quan tâm của gia đình và đồng nghiệp, nhưng ca sĩ Phi Nhung đã không qua khỏi. Chị trút hơi thở cuối cùng vào lúc 12 giờ 15 phút trưa ngày 28 tháng 9 năm 2021.